Trưa nay ngày 14 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã ký công văn về việc thực hiện cách ly xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với 9 trên 11 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Kể từ giờ ngày 15 tháng 7 đến hết ngày 25 tháng 7, Ubnd tỉnh An Giang sẽ thực hiện cách ly xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với 9 trên 11 huyện, thị xã, thành phố.
Bao gồm thành phố Long Xuyên, thành phố Châu Đốc, thị xã Tân Châu và các huyện Châu Thành, Châu Phú.
Tịnh Biên, An Phú, Phú Tân và huyện Chợ Mới.
Riêng đối với hai huyện Tri Tôn và Thoại Sơn, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang vẫn cho tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ, nhưng Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu cấp ủy chính quyền tăng cường quản lý.
Kiểm soát chặt tại các địa bàn giáp danh với các địa phương lân cận và các xã tiếp giáp với khu vực.
Thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn.
Việc cách ly các địa phương trong tỉnh theo chỉ thị 16 nhằm tận dụng triệt để thời gian cách ly xã hội.
Để ngăn chặn, truy vết, khoanh vùng, cách ly dập dịch hiệu quả, dứt khoát.
Không để tiềm ẩn trường hợp dương tính trong cộng đồng gây bùng phát dịch trong tỉnh.